Được sự việc, Cục Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với các đơn vị địa phương lên phương án rà soát, vây bắt.
Đến 17 h ngày 3 tháng 5, cả năm đối tượng đã ra đầu thú tại Cục Cảnh sát Hình sự.
Sau khi lên các phương án kế hoạch vây bắt thì phòng trọng án đã báo cáo đồng chí cục trưởng.
Và đồng chí cục trưởng đã chỉ đạo là cho thống nhất, cho áp dụng biện pháp vận động các đối tượng.
Qua đấu tranh khai thác ban đầu và tài liệu điều tra đến nay có thể xác định vụ án được cái vụ giết người được.
Phát sinh mâu thuẫn dẫn đến cãi vã và gây gổ đánh nhau.
Sau khi bị nạn nhân là chủ nhà nghỉ cũng có sử dụng vũ khí là súng.
Để đe dọa thì các đối tượng đã gọi thêm người và mang súng là súng tự chế đến.
Và hai bên có bắn nhau và đã gây ra cái chết cho nạn nhân.
Hiện, Cục Cảnh sát Hình sự tiếp tục phối hợp với Công an Hà Giang và các cơ quan đơn vị liên quan.
Củng cố tài liệu, chứng cứ, truy tìm vũ khí gây án và làm rõ hành vi tội phạm của các đối tượng gây án.
Để sớm đưa ra truy tố, xét xử.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Lò Văn Tiêm, sinh năm 1993, trú tại xã Ngọc Chiến, huyện Mường La, Sơn La.
Về hành vi uống rượu say, điều khiển phương tiện vận chuyển trái phép lâm sản và chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào hồi 21 h 30 phút ngày 2 tháng 5, Công an huyện Mường La nhận được báo cáo của Công an xã Nậm Păm.
Mường La về việc có một đối tượng điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 29U 8964 theo hướng.
Ngọc Chiến, thị trấn Ít Ong, Mường La có biểu hiện nghi vấn vận chuyển lâm sản trái phép.
Công an huyện Mường La đã tổ chức chốt chặn tại khu vực bản Bâu, xã Nạm Păm và ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Nhưng đối tượng không chấp hành mà nhấn ga bỏ chạy.
Nhận thấy hành vi của đối tượng rất manh động và liều lĩnh, công an huyện Mường La tiếp tục tổ chức một tổ công tác khác.
Chốt chặn tại tiểu khu 5 thị trấn Ít Ong, huyện Mường La để đón đầu đối tượng.
Khi tới khu vực chốt chặn, đối tượng vẫn không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng công an mà tiếp tục đâm vào sườn bên trái của xe chốt chặn.
Tuy nhiên, đối tượng đã nhanh chóng bị lực lượng chức năng khống chế sau đó.
Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa triệt xóa một điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu vực đất trống thuộc ấp Hòa Hiệp, xã Phú Hiệp, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại khu vực đất trống thuộc ấp Hòa Hiệp, xã Phú Hiệp, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Có gần 100 đối tượng tụ tập lắc tài xỉu và đá gà ăn tiền.
Lực lượng công an huyện Phú Tân đã đến hiện trường để kiểm tra, phát hiện lực lượng.
Công an, các đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy.
mười sáu đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 62 xe mô tô, hơn 9 triệu đồng và nhiều dụng cụ liên quan khác.
Được biết tụ điểm đánh bạc này nằm sâu trong kênh rạch, các đối tượng cho người cảnh giới liên tục, gây khó khăn cho lực lượng chức năng khi tiếp cận.
Nhiều ngày qua, lực lượng công an tỉnh Đắk Nông đã tổ chức nhiều đợt tuyên truyền phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong mỗi chuyến công tác thì lực lượng công an đã mang theo những suất quà nghĩa tình tặng cho gia đình nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Cùng với việc trao tặng 1.500 phần quà với tổng số là 15 tấn gạo của Công an tỉnh Đắk Nông.
Công an các huyện thành phố còn trao tặng thêm các phần quà có giá trị khác cho các hộ khó khăn trên địa bàn.
Công an thành phố Gia Nghĩa mua thêm 60 phần quà trị giá gần 14 triệu đồng.
Công an huyện Cư Rút ủng hộ thêm 1 tấn gạo trị giá 15 triệu đồng.
Những phần quà nghĩa tình trên được cán bộ chiến sĩ trong toàn công an tỉnh cùng các nhà hảo tâm đóng góp.
Và được lực lượng công an tận tay mang đến trao tặng cho người dân ở các thôn buôn trên địa bàn.
Qua đó tô thắm thêm hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Thời gian qua trên địa bàn huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đã xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như mưa đá, rông lốc làm thiệt hại hàng trăm hecta hoa màu cùng nhà cửa tài sản của người dân.
Cho đến thời điểm này, công tác khắc phục hậu quả thiên tai đã được lực lượng công an huyện.
Và các lực lượng chức năng khẩn trương triển khai, đảm bảo cuộc sống cho người dân.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là những hình ảnh sau trận mưa đá đêm ngày 24 tháng 4 vừa qua.
Hectare lúa ngô của bà con, nhiều diện tích không thể phục hồi.
Hơn 510 hectare chuối đang thời kỳ cho thu hoạch ở các xã Malifor và Hủy Luông bị ảnh hưởng.
Mức độ thiệt hại trên 95.
Hơn 400 hộ dân thiệt hại về nhà ở.
Các xã thiệt hại nhiều nhất là Hoang Thèn, Giào San, Mù Sang, Malifor và Hủy Luông.
Lượt mưa lá này rất tổn hại rất nhiều.
Ngói cũng thủng hết.
Bung lỗ cũng thủng, bung lỗ cũng nát hết.
Nương chuối cũng nát hết.
Thế là mong các cán bộ xã giúp đỡ.
Được cái gì cũng được, được tôn cũng được, được ngói cũng được.
Là to, với thiệt hại nhà em rất là nhiều.
Đốt hết nhà.
Mái, chuồng lợn chuồng gà nhà bay hết.
Không còn cái gì nữa.
Mấy năm nay chưa thấy kinh khủng như năm nay.
Năm nay quá sợ luôn.
Ngay sau khi gió lốc, mưa đá xảy ra, Công an huyện Phong Thổ đã nhanh chóng chỉ đạo lực lượng công an xã.
Và huy động hơn 200 lượt cán bộ chiến sĩ xuống phối hợp với chính quyền địa phương giúp đỡ nhân dân.
Đồng thời khẩn trương tìm kiếm cứu nạn cứu hộ người chết và mất tích.
Di chuyển người và tài sản.
Đến nơi an toàn.
Đồng thời hướng dẫn nhân dân khắc phục thiệt hại để ổn định cuộc sống, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau khi mưa đá xảy ra thì ban chỉ huy công an huyện nhanh chóng chỉ đạo công an các xã tăng cường lực lượng xuống những nơi bị thiệt hại.
Nhanh chóng di chuyển người dân đến nơi an toàn và tài sản của nhân dân đến vùng an toàn.
Đồng thời đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự, không để xảy ra trộm cắp tài sản.
Đồng thời, Ban Chỉ huy Công an huyện tăng cường lực lượng công an huyện xuống những địa bàn có thiệt hại về tài sản và người.
Nhanh chóng, khẩn trương, ổn định cuộc sống cho nhân dân.
Dự báo những ngày tới, tình hình thời tiết vẫn còn diễn biến phức tạp.
Mưa lớn có thể diễn ra trên diện rộng.
Lực lượng công an tại các địa bàn vẫn tiếp tục tăng cường xuống cơ sở giúp nhân dân khắc phục hậu quả mưa đá, gió lốc.
Đồng thời thường trực 100% quân số.
Sẵn sàng ứng cứu kịp thời khi có tình huống xảy ra.
Ngoài ra, công an huyện Phong Thổ đã tổ chức huy động các mạnh thường quân trong và ngoài tỉnh.
Quyên góp ủng hộ vật chất và nguyên vật liệu, giúp đỡ nhân dân trên địa bàn huyện khắc phục khó khăn, ổn định cuộc sống. Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức đáng chú ý. Chương trình tiếp tục với mục điểm báo cùng với sự đồng hành của biên tập viên Hiền Minh. Xin cảm ơn biên tập viên Vi Oanh. Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 4 tháng 5, ngày đầu
Học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông trên toàn Hà Nội trở lại trường học sau thời gian nghỉ dài để phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân quận Đống Đa yêu cầu Phòng Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Trung tâm Y tế quận thực hiện phun hóa chất tiêu trùng khử khuẩn tất cả 62 trường học công lập trên địa bàn.
Ngoài ra đôn đốc nhắc nhở và kiểm tra việc thực hiện vệ sinh tẩy trùng các thiết bị dạy học, đảm bảo thiết bị đo thân nhiệt, nước sát khuẩn, khẩu trang, nơi rửa tay bằng nước sạch có xà phòng.
Tương tự, các quận huyện khác trên địa bàn cũng đã chuẩn bị điều kiện tốt nhất để đảm bảo an toàn cho học sinh, cán bộ, giáo viên khi học sinh quay trở lại trường học.
Tại cửa khẩu Kim Thành Lào Cai, nhiều tài xế chở nông sản từ các tỉnh phía Nam phản ánh muốn được thông quan sớm.
Họ phải chấp nhận bỏ ra ít nhất 3 triệu đồng để mua nốt vào bãi chính.
Theo báo Lao động, tại cửa khẩu Kim Thành, Lào Cai, do dịch phía Trung Quốc không cho tài xế Việt Nam nhập cảnh.
Nên các lái xe phải bỏ tiền thuê lái xe nước bạn, đồng thời thuê luôn đầu kéo của Trung Quốc để kéo hàng qua cửa khẩu.
Tuy nhiên, theo phản ánh của các tài xế thì có tình trạng bắt chẹt đóng tiền vô lý.
Bởi trong tổng số tiền dịch vụ là khoảng 18 triệu đồng gồm 3 triệu tiền mua nốt bãi chính.
8 triệu thuê xe đầu kéo trong 48 tiếng, quá 48 tiếng thì đóng thêm 2 triệu một ngày.
1 triệu tiền dẫn xe, đi nhanh hơn không phải xếp thứ tự, 4,5 triệu thuê tài xế Trung Quốc và bốc xếp hàng.
Hai triệu tiền thủ tục thông quan hàng hóa.
Từ khoảng 14 h 30 chiều ngày 3 tháng 5, lượng phương tiện trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ Ninh Bình.
Ùn ùn đổ về trung tâm Hà Nội, lực lượng chức năng căng dây đứng thành hàng để hướng dẫn các phương tiện đi theo làn.
Không để xảy.
Ra tình trạng ùn tắc giao thông, các phương tiện di chuyển theo sự chỉ dẫn của lực lượng cảnh sát giao thông, trật tự giao thông ở đây.
Trung tá Nguyễn Anh Tuấn, Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông số 14, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hà Nội cho biết.
Chiều ngày hôm qua, xe cá nhân và xe khách tăng cao, đội đã bố trí 100% quân số và phối hợp với thanh tra giao thông vận tải quận Hoàng Mai.
Công an quận Hoàng Mai để đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn.
Tuy nhiên đến khoảng 17 giờ chiều.
Các phương tiện quá đông nên đã xảy ra ùn ứ cục bộ. Cảnh sát giao thông đã rất vất vả để phân luồng, không để xảy ra ùn tắc kéo dài.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, đến 20 giờ tối ngày 3 tháng 5, dòng xe vẫn còn ùn ứ trên quốc lộ 1 đoạn từ cầu vượt Nguyễn Văn Linh hướng về ngã tư Bình Điền.
Huyện Bình Chánh sau khi người dân trở lại thành phố Hồ Chí Minh sau kỳ nghỉ lễ. Ghi nhận của báo Thanh Niên, từ đầu giờ chiều, dòng người bắt đầu đổ về thành phố sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5. Đỉnh điểm kẹt xe là từ khoảng 16 giờ 30 đến khoảng 18.
Tại khúc cầu vượt Nguyễn Văn Linh đến ngã tư Bình Điền, dòng xe nối đuôi nhau nhúc nhích từng chút một.
Nhiều người phải leo lên vỉa hè để đi đến, khiến đoạn đường khoảng 1 km kẹt cứng cả dưới lòng đường lẫn vỉa hè.
Nhiều xe khách cũng chịu trận giữa dòng xe kẹt cứng, lực lượng cảnh sát giao thông cũng có mặt để phân luồng nhằm hạn chế tình trạng kẹt xe.
Đến 20 giờ, tình trạng kẹt xe vẫn không có dấu hiệu thuyên giảm. Tại khu vực cầu vượt Nguyễn Văn Linh vẫn ứ hàng dài.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh tuyên bố sẽ quyết liệt hơn trong các biện pháp phòng dịch Covid-19 trong giai đoạn mới.
Bên cạnh đó, thành phố đã ra chỉ thị giám sát Covid-19 đối với toàn bộ tổ bay của các chuyến bay quốc tế có lưu trú tại tp hcm.
266 người đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Trong đó 235 kết quả âm tính và đang đợi kết quả còn lại.
Chỉ còn 2 ngày nữa, thành phố Hồ Chí Minh sẽ kết thúc 28 ngày không có ca nhiễm mới và có thể công bố hết dịch theo quy định.
Tính tới thời điểm hiện tại, tp hcm còn 398 trường hợp nghi nhiễm đều có xét nghiệm âm tính.
Số người đang cách ly tại các khu cách ly tập trung là 98 người.
Tuy nhiên, do có đến 6 trường hợp tái dương tính với Covid 19.
Nên cơ quan chức năng vẫn khẩn trương tăng cường các biện pháp giám sát chặt đối tượng nguy cơ.
Lần này thì chúng tôi cũng làm một cái giải pháp quyết liệt hơn cái lần trước đối với xét nghiệm.
Đó là trước đây thì cái đợt cách ly lần trước thì thành phố là thực hiện theo chỉ đạo của Trung ương là lấy mẫu xét nghiệm hai lần.
Một lần đầu tiên là khi người ta vào khu cách ly, lần thứ hai là trước khi rời khỏi khu cách ly.
Tuy nhiên lần này chúng tôi đánh giá những cái nhóm người nhập cảnh lần này.
Thì nguy cơ nó sẽ cao hơn.
Và thành phố quyết định là thay vì làm.
Hai lần xét nghiệm trong thời gian 14 ngày đó.
Thì thành phố sẽ làm xét nghiệm 4 lần.
Vào ngày thứ nhất, ngày thứ năm, ngày thứ 10 và ngày thứ 15.
Thứ hai đó, giám sát thứ hai đó, đó là giám sát tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Tất cả những trường hợp mà có triệu chứng hoặc là nghi ngờ tại cơ sở khám bệnh là phải được phát hiện sớm.
Bên cạnh đó, việc giám sát tại cộng đồng, đặc biệt là những khu vực có nguy cơ cao nếu xảy ra ca nhiễm.
Như ký túc xá công nhân, khu nhà trọ, trung tâm bảo trợ xã hội, đảm bảo việc thực hiện an toàn.
Mặc dù đã dỡ bỏ một phần giãn cách xã hội, cơ quan chức năng vẫn khuyến cáo người dân nêu cao cảnh giác.
Thực hành các biện pháp phòng bệnh covid mười chín.
Những biện pháp này không chỉ phòng ngừa cho Covid 19.
Mà còn cho các bệnh trực tiếp, tạo dần thành thói quen trong cộng đồng, đặc biệt là đối tượng học sinh.
Ngành y tế cũng sẽ kết hợp với ngành giáo dục và các ban ngành sẽ thực hiện hoạt động giám sát.
Bên cạnh đó thì chúng tôi nghĩ là phụ huynh vai trò cũng hết sức quan trọng.
Phụ huynh là người hơn ai hết phải phối hợp, hợp tác với nhà trường để cùng thực hiện những cái biện pháp phòng chống dịch.
Trước đây đó, trong giai đoạn những cái bệnh khác như là Rubella hay là sởi hay là tay chân miệng.
Vẫn thỉnh thoảng có những cha mẹ, những phụ huynh con mình có bệnh đấy, biết con mình bệnh đó.
Nhưng mà vẫn âm thầm.
Không khai báo và cho con em mình đi học.
Tuy nhiên là chúng tôi yêu cầu trong giai đoạn hiện nay là cái này phải tuân thủ tuyệt đối.
Nếu có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh, bệnh truyền nhiễm không cần biết bệnh gì, nghi ngờ thôi.
Những triệu chứng ví dụ như sốt, chảy mũi, ho, là mệt mỏi bất thường.
Vân vân là không được đưa đến trường mà phải đưa đến cơ sở y tế.
Ngày mai, tp hcm sẽ sẵn sàng để đón học sinh trở lại trường học.
Việc đảm bảo chống dịch tại đây được coi là một trong những nhiệm vụ quan trọng của chính quyền nhà trường.
Vì vậy, sẽ không thừa nếu nhà nhà, người người vẫn tiếp tục tuân thủ tốt khuyến cáo của cơ quan chức năng.
Trong việc phòng bệnh để tp hcm có thể sớm công bố hết dịch Covid 19.
Vừa rồi là những thông tin văn hóa đời sống đáng chú ý được chúng tôi ghi nhận trong Sáng Phương Nam.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với những thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước. Tiếp tục với các tin tức giao.